Dự án nhà máy bột giấy và giấy Tân Mai ở làng Đắc Rau Lớn, thị trấn Đắc Tô, huyện Đắc Tô.
Được tỉnh Con Tum cấp giấy chứng nhận đầu tư xây dựng từ năm 2000.
Trong quá trình thực hiện dự án nhà máy đã tuyển dụng hàng trăm lao động tại địa phương.
Cử đi học nghề tại Đồng Nai để về làm việc tại nhà máy.
Tuy nhiên, sau khi ra trường thì gần 10 năm tất cả các học viên đều không có việc làm.
Dẫn đến cuộc sống gặp rất nhiều khó khăn vì nhà máy chậm tiến độ.
Chị Y Thị là một trong số hàng trăm học viên của tỉnh Con Tum.
Được nhà máy bột giấy và giấy Tân Mai tuyển dụng và cử đi học tại Đồng Nai.
Tuy nhiên, từ khi ra trường năm 2013 đến nay đã gần 10 năm.
Chị Y Thị vẫn chưa được phía công ty bố trí việc làm.
Nguyên nhân là nhà máy vẫn chưa xây dựng xong và chưa đưa vào sử dụng. Trước khi Tân Ma tuyển đi học thì bản thân mình rất vui và về nhà để có việc làm, khi học xong rồi cầm tấm bằng.
Trên tay là nhà máy không hoạt động, Tân Mai cũng không thấy nhà máy cũng bỏ trống như thế.
Không hoạt động, đi học về cũng không có việc làm rồi.
Bản thân mình cũng buồn và cũng đi làm nông làm rẫy cũng rất là vất vả.
Khi dự án nhà máy sản xuất bột giấy và giấy Tân Mai triển khai.
Tỉnh Con Tum hy vọng sẽ giải quyết việc làm cho khoảng 6.800 lao động.
Và thời gian từ năm 2012 đến năm.
tuy nhiên trong thời gian từ năm hai nghìn mười ba đến năm hai nghìn mười bốn
Dự án này vẫn án binh bất động. Nhà máy đang tổ chức cho người lao động trên địa bàn của thị trấn chúng.

trên tay là nhà máy không hoạt động tân mai cũng không thấy nhà máy không bỏ trống như thế
Được. Thế là cái số mà công nhân được cử đi đào tạo thì đến nay hầu như là chưa có việc làm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum cho phép điều chỉnh tiến độ thực hiện dự án.
Và cấp thay đổi giấy chứng nhận đầu tư vào ngày 31 tháng 8 năm 2015.
Điều chỉnh tổng vốn đầu tư dự án xuống còn 1.300 tỷ đồng và diện tích đất là 57 hectare.
Tập đoàn Tân Mai cũng cam kết thực hiện xây dựng dự án đúng tiến độ.
Và vận hành chạy thử bắt đầu chạy có tải vào quý 1 năm 2020.
Giờ đây người dân tỉnh Con Tum chỉ biết mong chờ đơn vị chủ đầu tư thực hiện đúng cam kết.
Sớm đưa dự án nhà máy vào hoạt động.